Thanh niên cần phải phát huy vai trò tiên phong, bản lĩnh, nhiệt huyết, vượt qua khó khăn thử thách.
Có hoài bão, ý chí, khát vọng vươn lên, cống hiến, có sức sáng tạo mới để phục vụ nhân dân đất nước.
Trong giai đoạn khó khăn do dịch Covid như hiện nay thì cần chuẩn bị một tâm thế để khắc phục khó khăn.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ, gần 3 tháng qua, cán bộ đoàn viên thanh niên các cấp đã làm nhiều việc.
Xung kích thực hiện chống dịch như chống giặc, tổ chức các điểm rửa tay, sinh viên ngành y tình nguyện hỗ trợ thực hiện nhiệm vụ.
Nhóm phát khẩu trang miễn phí. Thủ tướng mong muốn phát huy vai trò quan trọng của đoàn thanh niên trong hệ thống chính trị.
Để cùng toàn Đảng, toàn dân nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ trong lúc khó khăn.
Thủ tướng đề nghị huy động sự vào cuộc mạnh mẽ của đoàn viên thanh niên tham gia hoạt động phòng chống COVID-19. Ban hành kế hoạch tổ chức các đội hình thanh niên, sinh viên tình nguyện, vận động, hướng dẫn, giúp đỡ người dân khai báo y tế để giúp phân loại được.